Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với đối tượng Hạ Thanh Tùng, sinh năm 1988, ngụ tại ấp 3 xã Xuân Tam, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Về hành vi dâm ô người dưới 16 tuổi.
Tại cơ quan điều tra, Tùng thừa nhận hành vi dâm ô của mình đối với cháu tên T.
Vào ngày 14 tháng 9, sau khi đi uống cà phê, Tùng trở về phòng trọ thì bắt gặp cháu Tê đang ở một mình.
Và nảy sinh ý đồ xấu. Đến chiều khi mẹ cháu Tê đi làm về, cháu kể lại sự việc cho mẹ biết và báo công an xử lý.